Phút ngày hôm nay, trên đường Trần Đại Nghĩa, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe tải và hai xe máy làm 3 người thương vong. Thời điểm
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khám đa khoa gần đó cấp cứu nhưng anh Phúc đã tử vong. Ngoài ra, vụ tai nạn còn khiến anh Đoàn Thành Đồng, 24 tuổi, quê Đồng Tháp bị thương, hai xe gắn máy hư hỏng nặng.